Chỉ cách đây vài năm, chị Giang Thị Hương cũng giống như không ít chị em phụ nữ ở xã Phương Định.
Huyện Trực Ninh, tỉnh Nam Định gặp rất nhiều khó khăn trong cuộc sống khi là nhân lực lao động chính.
Nhưng lại không có nghề nghiệp ổn định. Cuộc sống của chị Hương đã thực sự đổi thay khi huyện Trực Ninh.
Đẩy mạnh chương trình hỗ trợ vận động phụ nữ khởi nghiệp phát triển kinh tế nằm trong phong trào thi đua.
phụ nữ nam định chung sức xây dựng nông thôn mới giai đoạn hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi
Theo đó, chị được hỗ trợ hơn 30 triệu đồng và được tạo điều kiện vay vốn ngân hàng với lãi suất thấp.
Để mua máy kéo sợi. Đến nay với 10 máy hoạt động hết công suất tại nhà, mỗi tháng chị thu nhập từ 6 đến 10 triệu đồng.
Không còn phải đi làm thuê nay đây mai đó.
Riêng ở Phương Định, Hội Liên hiệp Phụ nữ xã đang quản lý hơn 8 tỷ đồng cho 365 hộ vay vốn để phát triển kinh tế.
Chỉ tính riêng năm 2017, tại Trực Ninh, 174 hộ nghèo do phụ nữ làm chủ đã thoát nghèo theo tiêu chí đa chiều dưới sự giúp đỡ của các cấp hội phụ nữ. Tiếp nối kết.
Hội Liên hiệp Phụ nữ huyện đã xác định chương trình hỗ trợ vận động phụ nữ khởi nghiệp phát triển kinh tế là nhiệm vụ chính trị quan trọng, góp phần thực hiện thắng lợi các mục tiêu kinh tế xã hội của địa phương.
hội liên hiệp phụ nữ huyện đã xác định chương trình hỗ trợ vận động phụ nữ khởi nghiệp phát triển kinh tế